Trong không khí cả nước chào mừng kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Nguyễn Đức Cảnh, mùng 2 tháng 2 năm 1908, mùng 2 tháng 2 năm 2000.
Chiều ngày 1 tháng 2, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã về dâng hương, dâng hoa tại khu lưu niệm đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Cùng tham dự lễ dâng hương có các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo nhiều cơ quan, ban ngành trung ương, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình, huyện Thái Thụy, thị trấn Diêm Điền, dòng họ Nguyễn Đức và đông đảo nhân dân địa phương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng các đại biểu có mặt đã nghiêng mình tưởng nhớ đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Một trong những lãnh tụ tiền bối tiêu biểu của Đảng ta, là học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người con ưu tú của quê hương Thái Bình đã trọn đời vì Đảng, vì dân.
Quá trình hoạt động cách mạng của đồng chí Nguyễn Đức Cảnh gắn liền với quá trình thành lập, phát triển.
Và những mốc son lịch sử trọng đại, oanh liệt của Đảng, của giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của đồng chí Nguyễn Đức Cảnh là tấm gương sáng về tinh thần yêu nước.
Ý chí đấu tranh kiên trung, bất khuất, lạc quan, tin tưởng vào tương lai tươi sáng của Đảng và dân tộc.
Đồng chí đã cống hiến tuổi xuân và cuộc đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, vì độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thăm tặng quà.
Chúc Tết mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Tuất, 96 tuổi, ở xã Tây An, có chồng và hai con trai là liệt sĩ.
Bà Trần Thị Miến, cán bộ lão thành cách mạng, 91 tuổi, ở xã An Ninh, tham gia hoạt động cách mạng trước năm 1945.